Một chương trình trung thu đặc sắc mang tên Thu Vọng Nguyệt đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là sự kiện văn hóa diễn ra tại Văn Miếu Quốc Tử Giám với các hoạt động mang đậm nét văn hóa truyền thống.
Và trình diễn nghệ thuật ấn tượng trong suốt 3 đêm đã tạo nên những cảm xúc khó quên với người dân thủ đô và du khách.
Thu Vọng Nguyệt là hoạt động văn hóa nghệ thuật, ẩm thực được dàn dựng mang nhiều màu sắc của hoài niệm xưa.
Kết hợp với sự hiện đại của ngày nay.
Với sự góp mặt của gần 500 lực lượng văn nghệ sĩ, nghệ nhân dân gian, nhà nghiên cứu văn hóa, lịch sử.
Tại khuôn viên của Văn Miếu Quốc Tử Giám, nhiều trò chơi dân gian được tổ chức như Nuna Nu Nống.
Ô ăn quan, bắn bi, rồng rắn lên mây, nhảy dây, cùng những hoạt động văn hóa dân gian tương tác với các nghệ nhân.
Như làm đèn ông sao, đèn kéo quân, mặt nạ giấy bồi, nặn tò he, làm giỏ thiên nga bông hay giỏ thị.
Hôm nay tới đây là con rất thích bởi vì là.
Nhiều người và rất nhiều trò chơi hay.
Ở khu nhà con thì không có nhiều trò chơi như thế này.
Tới đây thì con mới được chơi.
Cũng tại sự kiện lần này, công chúng còn có cơ hội được đắm chìm trong cảm xúc khó quên.
Với màn trình diễn ánh sáng của những nghệ sĩ sắp đặt hàng đầu Việt Nam.
Với hàng trăm chiếc đèn lồng được trưng bày.
Đây là chương trình mà nhiều thế hệ trong một gia đình có thể vui Tết Trung thu cùng nhau.
Trong một không gian mang tính.
Giáo dục với không khí ngày Tết Trung thu xưa.
Hôm nay khi đến đây thì tôi khi bước qua cổng tôi cảm thấy rất là ấn tượng.
Khi lạc vào một cái không gian khác và những cái kỷ niệm của trẻ thơ.
Khi còn nhỏ nó chợt ùa về.
Và mình thấy rất là xúc động khi nhìn thấy là.
Từ mặt nạ làm bằng giấy bồi.
Rồi là những trò chơi dân gian được tái hiện.
Một cách rất là sinh động trong khuôn viên của Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Thì.
Với cái không gian như thế tạo cho mình một cái cảm giác rất là thiêng liêng và xúc động.
Thu Vọng Nguyệt là bản hòa tấu Tết Trung thu đa sắc màu.
Gây ấn tượng với người tham gia bằng sự giao thoa hòa quyện.
Của các chất liệu xưa và nay, cũ và mới.
Truyền thống và hiện đại trong một không gian mang tính biểu tượng.
Của thủ đô, Văn Miếu Quốc Tử Giám.